hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ cướp là vào khoảng 20 giờ tối qua, ngày 3 tháng 12, vợ chồng chủ tiệm vàng Kim Hùng là ông Đỗ Văn Hùng và bà Nguyễn Thị Liễu, trú tại xã Phước An, huyện Tuy Phước.
Đang theo dõi trận đấu bóng đá SEA Games 30 giữa đội tuyển Việt Nam với đội tuyển Singapore thì Võ Văn Thành cầm búa xông vào đập tủ kính trưng bày nữ trang.
Khi phát hiện sự việc, vợ chồng ông Hùng đã bị hung thủ dùng búa đập vào đầu, khiến ông Hùng gục ngã trên nền nhà, còn bà Liễu bị thương tích ở vùng đầu.
Nghe nhiều tiếng động mạnh bất thường và tiếng la hét, một số người đang xem đá bóng ở phía đối diện hiệu vàng chạy sang nhưng đã bị kẻ cướp cầm búa đe dọa rồi tẩu thoát.
Nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định ngay trong đêm.
Hơn một giờ truy nóng, các trinh sát hình sự công an huyện Tuy Phước đã bắt giữ được Võ Văn Thành, nhưng chưa có thông tin về số nữ trang đã bị cướp mất.
Theo Thượng tá Lê Văn Cang, trưởng công an huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, thì nghi can là đối tượng có tiền sử bệnh tâm thần, hiện đang được điều trị ngoại trú.
Lừa bán đất để chiếm đoạt 360 triệu đồng, một đối tượng vừa bị công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk kết luận điều tra chuyển viện kiểm sát cung cấp truy tố.
Đối tượng là Nguyễn Văn Viên, sinh năm 1976, trú tại thôn 13, xã E Tờ Mốt, huyện E Súp.
Trước đó, Viên thỏa thuận bán đất cho bà Đỗ Thị Lớp, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Viên đã dẫn bà Lớp đi xem đất.
Khi đến lô đất của ông Đặng Bá Quý ở thôn 5, xã Yatomot, huyện Ea Súp là chủ sở hữu, nhưng Viên lại nói dối là đất của mình.
Cả hai bên thống nhất bán với giá là 550 triệu đồng.
Sau đó bà Lớp đã đưa trước cho Viên 360 triệu đồng.
Đến khi bà Lớp tiến hành canh tác thì mới phát hiện lô đất của mình mua không phải là của Viên nên đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Viên đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Theo quy luật thì dịp cuối năm, tình hình tội phạm nói chung, tội phạm trộm cắp tài sản nói riêng thường có những diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường xuyên lang thang tại các khu dân cư vào thời gian vắng người qua lại, phát hiện tài sản sơ hở là ra tay gây án, phản ánh tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Mới đây, Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã tiếp nhận đơn trình báo của ông Bùi Văn Quảng, sinh năm 1990.
Chú xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc về việc gia đình bị kẻ gian đột nhập trộm cắp chiếc xe máy Honda loại SH1 dựng ở sân nhà và số tiền 60 triệu đồng để ở phòng ngủ trên tầng.

chú xã đại đồng huyện vĩnh tường tỉnh vĩnh phúc đã tiếp nhận đơn trình báo của ông mùi văn quảng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
98 ở xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường. Ngay sau khi nhận được tin báo trên thì chúng tôi đã trực tiếp cùng lực lượng điều tra viên và các ngành chức năng xuống hiện trường để khám nghiệm hiện trường và thu thập các thông tin ban đầu. Thì quá trình khám nghiệm hiện trường cũng như là nhận định.

Tiểu khu 1023, cách trụ sở trạm kiểm lâm số 8 của Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca khoảng 500 m.
Với tổng khối lượng là hơn 41 mét khối.
Số gỗ bị khai thác thuộc các tiểu khu 1023, 1024,
Nằm trên địa giới hành chính xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Và do Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca quản lý.
Thời gian khai thác gỗ xảy ra vào khoảng từ tháng 9 đến tháng 10 năm 2019.
Công an huyện Krông Anna xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, phức tạp.
Hiện đang được tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Về sự cố sập dầm cầu đi bộ đè bẹp thùng container.
Theo thông tin ban đầu do Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cung cấp.
Thì có những sai phạm trong quy trình thẩm định dự án trước thi công.
Đã gần một tháng kể từ khi sự cố sập dầm cầu đi bộ đè bẹp thùng container.
Tại công trình giao thông cửa ngõ phía đông tp Hcm xảy ra.
Nhưng các cơ quan chức năng vẫn chưa thể công bố chính thức kết quả điều tra.
Ông Trần Quang Lâm, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Dự án cầu bộ hành đè bẹp container thực chất đã bị thay đổi vị trí xây dựng.
Sở mới đồng ý chủ trương về việc dịch chuyển.
Tuy nhiên, dù chưa hoàn thành nhiều thủ tục.
Nhưng chủ đầu tư và đơn vị tư vấn giám sát vẫn tiến hành thi công.
Trên thực tế, nếu khảo sát lại trước khi thi công ở vị trí mới.
Dầm cầu thực tế phải nâng cao hơn so với phương án được duyệt trước đó.
Từ 0,16 đến 0,33 mét.
May mắn là sự cố không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, nếu vẫn còn những công trình thiếu biển báo an toàn xây dựng.
Sai phạm trong quy trình thẩm định và thi công như trường hợp trên.
Thì khả năng thiệt hại nghiêm trọng hơn hoàn toàn có thể xảy ra.
Liên quan đến vụ việc một nhóm thanh niên mang theo tuyếp sắt gắn dao nhọn.
Đi trên hai xe máy tại địa bàn phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Hà Nội.
Gây mất an ninh trật tự khu vực vào sáng ngày 2 tháng 12 vừa qua.
Công an quận Long Biên cho biết đã khống chế bắt giữ được 5 đối tượng.
Theo đó, vào khoảng 12 h ngày 2 tháng 12.
Sau khi nhận được tin báo của người dân.
Công an quận Long Biên đã triển khai lực lượng tổ chức truy bắt các đối tượng.
Đến 13 h 30 phút cùng ngày đã khống chế bắt giữ được 5 đối tượng gồm.
Đỗ Hoàng Long sinh năm 2004, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Văn Đình Hiếu sinh năm 2002, trú tại tổ 5, phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm.
Ngô Tuấn Quang, Bùi Việt Hà, Đặng Minh Quân đều sinh năm 2003.
Và cùng trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mang theo số hung khí nói trên.
Để giải quyết mâu thuẫn trên mạng xã hội với một nhóm đối tượng khác.
Một chiếc xe chở học sinh tiểu học đang lưu thông trên đường DT 745.
Đoạn qua tỉnh Bình Dương bất ngờ bốc khói mù mịt.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay.
Vào thời điểm trên, chiếc xe biển số 61H 2335 đưa đón học sinh.
Đến một trường tiểu học trên địa bàn phường An Phú, thị xã Thuận An.
Khi xe cách trường khoảng 500 mét thì phát ra tiếng nổ, có khói bốc lên.
Người dân đã hô hoán yêu cầu tài xế dừng xe.
Sau đó mọi người đã đưa các cháu học sinh xuống xe và dùng nước dập tắt đám khói.
Thời điểm xảy ra sự cố, trên xe có khoảng 10 cháu học sinh.
Sau đó các cháu học sinh đã được người dân dẫn vào trường.
Người dân cho biết là trên xe không có bình cứu hỏa.
Tài xế đã phải vào nhà dân múc từng xô nước ra để xử lý sự cố.
Trong những ngày gần đây, cháy liên tục xảy ra tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cũng như các hộ gia đình.
Mặc dù đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tuyên truyền và khuyên cáo rất nhiều lần.
Tuy nhiên thực tế một bộ phận người dân vẫn phớt lờ.
Đặc biệt là không chuẩn bị phương án xử lý khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Và không tạo lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Cách đây vài ngày, vụ cháy nhà dân xảy ra tại hẻm 2 ngách 143 trên 202.
Phố Nguyễn Chính, phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Khiến ba nạn nhân tử vong.
Một lần nữa là lời cảnh báo đối với những ngôi nhà không có lối thoát.
Ngôi nhà này nằm trong ngõ nhỏ hẹp, xung quanh quây kín bằng tôn và khung sắt.
Theo người dân, vụ cháy xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng ngày 1 tháng 12.
Lúc này, nhiều hộ dân bên cạnh nghe thấy tiếng kêu cứu.
Nhưng không thể mở cửa cứu người do cửa bị khóa cháy bên trong.
Ngôi nhà có rất nhiều lớp cửa và không có lối thoát nạn.
Hậu quả là khi cháy xảy ra, ba bà cháu mắc kẹt bên trong.
Và tử vong.
Ngõ rất là sâu, từ cái điểm mà xe chữa cháy dừng và tiếp cận được đám cháy.
Cách khoảng hơn 300 mét.
Lực lượng phương tiện đã phải dừng lại, không thể tiếp cận được.
Với cái linh hoạt của lực lượng chữa cháy Hoàng Mai.
Chúng tôi đã phải sử dụng phương tiện là xe máy chữa cháy.
Có rất nhiều các lớp cửa, cửa sắt, cửa cổng rồi đến cửa xếp sắt bên trong.
Với những khó khăn như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Đến cái thời gian mà lực lượng chữa cháy có thể tác động trực tiếp can thiệp đám cháy.
Dập tắt đám cháy.
Bây giờ toàn thêm chữ nếu, toàn thêm chữ nếu là chữ gì?
Không hiểu sao, không biết vì sao.
Tại vì là mấy cái thằng cô bé con nó cũng hiểu về coi như là ấy lắm chứ không phải không đâu.
Mấy cái đứa bé thì con bây giờ nó học nó kỹ năng sống, kỹ năng thoát hiểm, kỹ năng nào nó cũng ấy.
Nhưng mà không hiểu sao mà nó chỉ cháy đúng cái chỗ cô em tôi nằm này.
Mặc dù người dân phản ánh cháy xảy ra vào thời điểm khoảng 5 giờ sáng.
Nhưng đến 6 giờ 5 phút, cảnh sát phòng cháy chữa cháy mới nhận được tin báo cháy.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến cho công tác chữa cháy.
Cứu nạn nhân mắc kẹt gặp rất nhiều khó khăn.
Thói quen gia cố nhà cửa bằng các khung cửa sắt.
Cơi nới diện tích bằng chuồng cọp như thế này rất phổ biến ở các khu dân cư hiện nay.
Lực lượng công an cơ sở đã trực tiếp tuyên truyền, hướng dẫn, nhắc nhở người dân.
Thay đổi thói quen nguy hiểm này, chủ động các phương án và chuẩn bị lối thoát nạn.
Khi có sự cố xảy ra.
Nhưng rất nhiều người phớt lờ.
Trong các buổi họp đấy thì chủ yếu cái lực lượng tham gia ở các khu dân cư.
Chủ yếu là các người già hoặc người giúp việc thôi.
Thế còn ví dụ cái người chủ hộ gia đình cái thứ thực sự người ta bận lý do công việc.
Cái thứ người ta không đến được, do đó cái hiệu quả công tác tuyên truyền nó không được cao.
Đối với căn nhà hình ống và những cái căn nhà mà có sử dụng các cái hàng rào sắt lồng thép.
Như vậy thì phải mở cái lối thoát nạn thứ.
Cái thứ hai nữa là cũng phải chủ động chuẩn bị sẵn sàng.
Các phương tiện chữa cháy xách tay trong căn hộ của mình.
Khi phát hiện ra cháy thì chúng ta có cái phương tiện để xử lý ngay khi nó mới phát sinh.
Và một vấn đề nữa tôi khuyến cáo là đề nghị người dân nên trang bị.
Trong gia đình những cái mặt nạ phòng độc.
Để có thể là tránh cái tác động cả khói khí độc trong quá trình thoát nạn.
Để giảm thiểu rất nhiều các cái nguy cơ gây thiệt hại về người.
Những hậu quả do cháy nổ gây ra luôn được cảnh báo.
Thậm chí đối với nhiều người là câu chuyện.
Biết rồi, khổ lắm, nói mãi.
Thế nhưng sự chủ quan vẫn tiếp tục phải trả giá bằng chính mạng sống của con người.
Dù lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có cố gắng, nỗ lực đến mấy.
Mà ý thức của người dân đối với việc phòng ngừa trong gia đình vẫn lơ là.
Thì cháy nổ sẽ vẫn luôn thường trực.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh long an đã ra quyết định truy nã
Đối với đối tượng Mai Trung Tín.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Bình 2.
Xã Hiệp Hòa, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về tội giết người.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thanh Tuấn.
Sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại 201C khu phố 2, phường 8, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Trần Thị Ba.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại ấp 4 xã Long Hậu, huyện Cần Duộc, tỉnh Long An.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m58.
Và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.